Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn lệnh khởi tố bắt tạm giam.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải Gia Khiêm là Võ Hoài Phương, 38 tuổi.
Trú tại tp hcm, cùng với hai nhân viên khác gồm Nguyễn Phúc Hoàng, 28 tuổi và Trần Văn Hiếu, 27 tuổi.
Vì hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Võ Hoài Phương là người chỉ đạo đường dây làm giả xăng dầu quy mô lớn.
Phương bị bắt quả tang khi đang chỉ đạo Hiếu và Hoàng bơm hóa chất từ xe bồn xuống bồn chứa xăng.
Tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu Gia Khiêm Vũng Tàu thuộc ấp 1 phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ vào đêm 18 tháng 6.
Khám xét tại cây xăng và tại nhà của Phương, công an thu giữ hàng trăm triệu đồng, chất bột tạo màu.
Thiết bị kiểm tra ron và nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lấy mẫu đưa đi giám định, làm rõ số lượng xăng đã được các đối tượng.
Tiêu thụ trong thời gian qua và tạm giữ khẩn cấp 9 đối tượng gồm chủ công ty, phụ trách cây xăng, nhân viên và các lái xe bồn.